Những ngày gần đây, nhiều hộ dân huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đang phải đứng ngồi không yên.
Vì bệnh khảm lá trên cây sắn đang hoành hành.
Thuốc đặc trị thì chưa có, khiến nguy cơ thất thu ngày càng hiện hữu.
Nguyên nhân là do những hộ dân này được doanh nghiệp và chính quyền địa phương cấp giống.
Hỗ trợ vốn để trồng sắn, nhưng không may lại chúng phải giống sắn đã bị nhiễm bệnh.
Vụ sắn năm 2019, hơn 300 hộ dân trên địa bàn huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Được nhà máy cồn và tinh bột sắn Đắc Tô cung cấp giống KM985, trồng trên diện tích 289 hectare.
Từ đầu tháng 6 đến nay, nhiều diện tích sắn có hiện tượng lá bị xoăn, cong queo, nhăn nhúm.
Và được xác định bị bệnh virus khảm lá sắn, với tỷ lệ nhiễm bệnh từ 10 đến 70% diện tích tùy từng hộ gia đình.
Khi diện tích cho mì của cái bột sắn cho là nó thiệt hại cho 10%. Không biết cách nào mà xử đây. Mà xã đã cho thuốc rồi, xịt cũng không chưa ra gì. Xịt 2-3 lần rồi. Nhổ đi nó tiếc, mì đã mọc rồi cái để kệ nó, để xem như thế nào. Nếu mà xã có thuốc á, thì xịt ra xung quanh đấy thôi, để cho nó khỏi lây lan cái khác. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Tô, bệnh khảm lá sắn đã phát hiện trên 9 xã thị trấn trên địa bàn.
Với lũy kế diện tích sắn bị nhiễm bệnh là 68 hectare, chiếm 1/3 diện tích sắn trên địa bàn toàn huyện.
Hiện chưa có thuốc đặc trị bệnh khảm lá sắn.
Đối với các diện tích bị nhiễm bệnh trên 281,4 hectare là đều bị nhiễm bệnh hết.
Nhưng mà cái này là mức độ nhiễm bệnh của từng diện tích là nó khác nhau, chứ không phải là 281 ha là cây nào cũng bị.
Đối với những cái diện tích đất đã bị nhổ, bị bệnh này, bị khảm lá thì tuyệt đối là không được trồng mì, không bị trồng sắn.
Thì khuyến cáo là một là trồng các loại họ đậu, hai là cái ngô.
Thì để mà hạn chế cái rủi ro cho nông dân.
Thì trong thời gian là 2 đến 3 vụ rau đậu các loại thì có thể chuyển đổi trong cái sáng trở lại.
Chính quyền huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum đã chỉ đạo ngành nông nghiệp và các địa phương vận động các hộ dân có diện tích nhiễm bệnh dưới 70% thì nhổ bỏ tiêu hủy cây đấy, trên 70% thì nhổ bỏ tiêu hủy toàn bộ.
Nếu không ngăn chặn được triệt để, bệnh khảm lá sắn lây lan ra diện rộng sẽ ảnh hưởng đến năng suất chất lượng trên
100 hectare sắn của huyện Đắc Tô.